Liên quan đến vụ việc 4 trẻ tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Dưới sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Cùng với sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Bước đầu xác định nguyên nhân trẻ tử vong là do sốc nhiễm khuẩn huyết.
Trên bệnh nhân đẻ non, yếu, suy hô hấp.
Ngày 20 tháng 11, tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Xảy ra 4 trường hợp trẻ tử vong.
Các nạn nhân đều là trẻ sinh non yếu, suy hô hấp.
Được bệnh viện điều trị bằng nằm lồng ấp, thở máy, nuôi dưỡng tĩnh mạch.
Ăn sữa qua sonde dạ dày.
Sau khi trẻ có diễn biến suy hô hấp nặng, suy tuần.
Bệnh viện đã cấp cứu tích cực nhưng không kết quả và trẻ đã tử vong.
Ngay sau đó, ngành y tế tỉnh Bắc Ninh đã mời các chuyên gia.
Bác sĩ đầu ngành của Bệnh viện Nhi Trung ương và Bệnh viện Bạch Mai.
Hỗ trợ chuyên môn trong khám, điều trị và phân tích nguyên nhân vụ việc.
Ngay khi nhận được thông tin về các sự cố y khoa này.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo Ủy ban tỉnh và lãnh đạo Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt.
Thứ nhất là chúng tôi chỉ đạo bệnh viện Sản Nhi để rà soát lại tất cả các bệnh nhân.
Đang khám và điều trị tại đây để phân loại các bệnh nhân có thái độ chăm sóc tốt nhất cho người bệnh.
Thứ hai đó là ổn định tư tưởng cán bộ để tiếp tục chăm sóc cho người bệnh.
Thứ ba là phối hợp cùng với các cơ quan chức năng để tìm các nguyên nhân gây ra dấu hiệu tử vong này.
Và bước đầu thì chúng tôi nghĩ tới đây là những ca sốc nhiễm khuẩn trên bệnh nhân trẻ đẻ non, suy hô hấp.
Và trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh đã chỉ đạo là trong thời gian tới chúng tôi sẽ quyết liệt.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng để sớm tìm ra nguyên nhân gây tử vong.
Và lãnh đạo tỉnh cũng đã yêu cầu là trong quá trình điều tra, nếu có dấu hiệu vi phạm thì sẽ khởi tố vụ án.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục nắm bắt tình hình bệnh nhân, phân loại bệnh nhân, đồng thời rà soát toàn bộ quy trình khám cấp cứu người bệnh đã tử vong.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ việc.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh quán triệt trong quá trình điều tra xem xét nếu có dấu hiệu vi phạm, cơ quan chức năng sẽ khởi tố.